Có thể nói năm 2017 là năm mà chính phủ đã tập trung và bỏ ra nhiều công sức cho một chính phủ kiến tạo.
Những con số biết nói đã lần lượt xuất hiện. Lần đầu tiên sau nhiều năm, tăng trưởng GDP đạt 6,81.
Kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát, 13 trên 13 chỉ tiêu Quốc hội giao đều đạt và vượt.
Trong đó đáng chú ý là kim ngạch hàng hóa xuất khẩu năm 2017 ước tính đạt 214 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 21,1% so với năm trước. Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu lần đầu tiên vượt mốc 400 tỷ usd.
Trong đó xuất siêu đạt 2,7 tỷ đô la Mỹ. Đây là mức tăng cao nhất trong nhiều năm qua.
Có được kết quả này là sự chỉ đạo quyết liệt của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong năm vừa qua.
Với khẩu hiệu thực thi là nói đi đôi với làm, hành động và hành động.
Thủ tướng và Chính phủ đã quyết liệt tháo gỡ, chấn chỉnh, xây dựng, thúc đẩy.
Cắt giảm thủ tục hành chính, tạo thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp.
Là một trong những giải pháp thực hiện chính phủ kiến tạo mà Bộ Công Thương là bộ đi đầu trong lĩnh vực này.
Với việc bãi bỏ gần 700 điều kiện kinh doanh, chiếm đến hơn một nửa số điều kiện mà bộ này quản lý.
Dưới sự chỉ đạo của chính phủ, các bộ ngành khác cũng không thể ngồi yên.
Đầu tháng 12, Bộ Xây dựng đã đề xuất để bãi bỏ 41,3% tổng số điều kiện kinh doanh.
Đơn giản hóa 43,7 điều kiện kinh doanh thuộc trách nhiệm của bộ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đề xuất bãi bỏ 34,2% điều kiện kinh doanh.
Và cắt giảm 56,5% thủ tục hành chính do mình quản lý.
Trong năm 2017, Chính phủ đã cắt bỏ trên 5.000 thủ tục hành chính.
Mà ngay đầu năm tại hội nghị Bộ Công Thương.
Thủ tướng với đề nghị của Bộ Công Thương, chúng tôi đã ký một cái quyết định, một nghị định số 8.
Các 675 thủ tục điều kiện kinh doanh để giải phóng sức sản xuất.
Tạo điều kiện cho người dân trên tinh thần hậu kiểm.
Mình cải cách mạnh mẽ thế mà các ông chí.
Rồi chúng ta đã phấn đấu trong thời gian vừa qua.
Đã có 59 quốc gia công nhận Việt Nam là nền kinh tế thị trường.
Nhưng mà số đó tôi cho cũng còn thấp.
Vì chúng ta quan hệ đến.
Quốc gia vùng lãnh thổ về kinh tế cơ mà.
Việc gỡ bỏ các điều kiện kinh doanh không cần thiết.
Chứng tỏ tư duy quản lý của nhà nước mới theo hướng kiến tạo.
Nhấn mạnh vào các cơ chế hậu kiểm.
Vận dụng tích cực vai trò của người dân vào thị trường trong công tác giám sát.
Việc xóa bỏ rào cản gia nhập thị trường cho hàng loạt các ngành nghề.
Tạo điều kiện cho người dân tham gia hoạt động kinh doanh, sản xuất có lợi nhuận.
Bên cạnh đó, việc tích cực xóa bỏ hơn 3.400 điều kiện kinh doanh.
Đã khiến môi trường kinh doanh ở Việt Nam minh bạch hơn.
Tránh tình trạng cơ quan quản lý nhà nước lợi dụng điều kiện kinh doanh.
Để làm khó doanh nghiệp hoặc trục lợi.
Trên cái tinh thần xây dựng một chính quyền kiến tạo, liêm chính và hành động.
Thì Văn phòng Chính phủ, các bộ ngành trung ương và chính quyền các địa phương.
Trong thời gian vừa qua đã nỗ lực hành động.
Theo hướng đó. Và.
Mối quan hệ công tác phối hợp rất chặt chẽ giữa chính quyền địa phương.
Giữa các bộ ngành của Trung ương và Văn phòng Chính phủ.
Theo tôi đã được đẩy lên một cái mức mới, cao hơn.
Và cái hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước đã được tăng lên.
Trên tinh thần tháo gỡ vướng mắc, giải quyết kịp thời và không gây.
Phiền hà cho các bộ, cơ quan, doanh nghiệp.
Việc bãi bỏ các điều kiện kinh doanh vì thế thực sự là điểm nhấn lớn nhất.
Trong việc dọn dẹp môi trường kinh doanh ở Việt Nam.
Văn phòng Chính phủ đã thể hiện cái tinh thần hành động.
Đã tập hợp các ý kiến của các doanh nghiệp phản ánh.
Để làm sao để cho tháo gỡ cho các doanh nghiệp có thể phát triển hơn.
Và để cho sự tuân thủ ở các bộ, các ngành, các địa phương càng ngày càng tốt hơn.
Có thể nói rất là rành mạch, rõ ràng.
Và hợp lý. Và chính vậy nó có sức thuyết phục.
Và đồng thời nó cũng tạo ra một cái nền tảng rất thuận lợi.
Để các bộ ngành có thể hợp tác và cùng làm việc.
Có thể nói, với thông điệp được đưa ra là xây dựng chính phủ kiến tạo.
Liêm chính, hành động vì người dân và doanh nghiệp.
Khẩu hiệu thực thi là nói đi đôi với làm, hành động và hành động.
Người đứng đầu chính phủ đã gây dựng được lòng tin trong dân.
Qua kết quả đạt được về kinh tế xã hội năm.
2000.
mười bảy.
Đây là bước đột phá của năm và cũng là nền tảng vững chắc.
Tạo đà phát triển cho những năm tiếp theo.